Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã hội kiến với Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross, Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin, quyền Bộ trưởng Quốc phòng Patrick Shanahan, tiếp lãnh đạo Ủy ban Đối ngoại Hạ viện và Tập đoàn AES.
Tại các cuộc gặp, hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác về quốc phòng an ninh, tiếp tục thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại đầu tư, tạo điều kiện và môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn kinh doanh tại Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực năng lượng.
Trong cuộc trao đổi với Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ Eliot Engel, ông Eliot Engel khẳng định Quốc hội Hoa Kỳ sẽ tiếp tục ủng hộ việc cấp ngân sách trong hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh hai nước, nhất là trong quá trình triển khai dự án tẩy độc tại sân bay Biên Hòa và hỗ trợ người khuyết tật.
Quốc hội Hoa Kỳ quan tâm đến tình hình Biển Đông, ủng hộ việc duy trì tự do, an toàn, an ninh hàng hải, hàng không và giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước quốc tế của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.